Hưởng ứng lời kêu gọi vì người nghèo, tối nay tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra chương trình truyền hình trực tiếp Xuân ấm 2020.
Chương trình là hoạt động thường niên của Quỹ hạt giống Việt Báo Nhân dân nhằm chia sẻ với những hoàn cảnh khó khăn.
Các gia đình chính sách và hộ nghèo nhân dịp Tết Nguyên đán 2024.
Đến sự có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đồng chí Uông Chu Lưu, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Trần Hồng Hà, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường, đồng chí Nguyễn Đình Khang, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Xuân ấm năm 2020 tiếp tục phối hợp các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp và nhà hảo tâm tặng nhà cho những đối tượng.
Có hoàn cảnh khó khăn, các gia đình chính sách và hộ nghèo, gia đình bị thiệt hại nặng nề trong đợt bão lũ ở miền Trung.
Bên cạnh đó, chương trình còn chung tay chia sẻ giúp đỡ các nạn nhân bị thiên tai bão lũ, sửa chữa, xây dựng nhà để sớm ổn định cuộc sống.
Xuân ấm 2020, Quỹ hạt giống Việt báo Nhân dân đã trao tặng học bổng cho 90 sinh viên hiếu học đạt thành tích cao trong học tập.
Trao tặng 12 căn nhà cho các đối tượng có hoàn cảnh khó khăn bị thiệt hại trong trận mưa lũ vừa qua.